Ngay sau khi kết thúc phiên họp chính phủ thường kỳ, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo.
Nhằm cung cấp nội dung thông tin tại phiên họp, đồng thời giải đáp những nội dung nổi cộm trong tháng qua.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì cuộc họp.
Quá trình cung cấp hồ sơ để đánh giá an toàn hệ thống theo quy định của hợp đồng.
Quy định của pháp luật thì nhà thầu chưa cung cấp đầy đủ.
Quy định của hợp đồng và quy định của pháp luật thì cũng có đánh giá an toàn hệ thống và thuê một cái tư vấn độc lập.
Cụ thể đây là cái đơn vị của Pháp để có kinh nghiệm và đánh giá cái này.
Cái việc cung cấp cái hồ sơ của tổng thầu thì chưa cung cấp đầy đủ.
Đặc biệt là liên quan cái hồ sơ liên quan đến các cái chứng chỉ minh chứng về thí nghiệm.
Trong quá trình sản xuất của các cái trang thiết bị liên quan đến đoàn tàu.
Để cho có cơ sở đánh giá cái an toàn.
Hệ thống đoàn tàu để đưa vào cái khai thác.
Cũng theo cái quy định là phải đánh giá xong cái này thì chúng ta sẽ chạy thử tích hợp.
Tích hợp gồm có là hệ thống bán vé tự động, kiểm soát tự động, hệ thống thông tin tín hiệu.
Hệ thống điều độ đoàn tàu và cái đoàn tàu chạy liên tục theo cái thiết kế khoảng là 3-4 phút một chuyến.
Và trong vòng 20 ngày sau đó sẽ đưa vào cái khai thác chính thức.
Về vấn đề ô nhiễm môi trường tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là ô nhiễm không khí tại Hà Nội.
Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Lê Công Thành cho biết, hạt bụi mịn PN 2.5 có kích thước hết sức nhỏ.
Để đo được nồng độ của hạt bụi này trước đây rất khó khăn.
Có những thiết bị đo theo công nghệ mới như hiện nay, như thiết bị cầm tay cũng cho ra kết quả tức thời.
Nhưng độ chính xác chưa được chuẩn hóa.
Về cái chất lượng không khí này thì trong thời gian sắp tới thì các cái thành phố lớn như là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh thì đều đã có những cái kế hoạch để làm sao mà có thể lắp đặt thêm.
Những cái trạm đo về cái chất lượng không khí để có thể cảnh báo kịp thời hơn cho người dân.
Trong những cái mùa mà cái chất lượng không khí nó sụt giảm.
Ở đây tôi nhấn mạnh rằng là cái chất lượng không khí sụt giảm ở các thành phố lớn của chúng ta.
Nó cũng chỉ có lúc và nó cũng có nơi.
Chứ như chúng ta biết ấy, cái nơi lắp đặt cái thiết bị đo là hết sức quan trọng.
Nếu mà cái nơi lắp thiết bị đo mà gần cái nguồn phát thải.
Các cái bụi mịn thì lập tức là cái nồng độ nó rất là cao.
Nhưng nó không đại diện cho cả một cái khu vực rộng lớn xung quanh nó.
Ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Hà Nội đang tập trung thực hiện các giải pháp cải thiện môi trường không khí.
Đã lắp đặt các trạm quan trắc và đến năm 2020 sẽ hoàn thành lắp đặt 25 trạm trên địa bàn.
Theo đúng quy chuẩn của Việt Nam.
Về việc tỉnh Sóc Trăng chi gần 1 tỷ đồng từ ngân sách lắp đặt camera tại nhà riêng.
Cho 12 người trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng khiến dư luận bức xúc.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Vũ Thị Mai cho biết, ngày 30 tháng 9, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Đã thu hồi quyết định và hoàn trả tiền ngân sách, nghiêm túc rút kinh nghiệm về việc này.
Liên quan đến thông tin Sabeco đã được bán cho Trung Quốc.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải khẳng định đây là thông tin không đúng sự thật.
Hiện nay thì cái tỷ lệ sở hữu vốn tại Sabeco thì chỉ có hai cổ đông chính thôi.
Thứ nhất đó là công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Beverage là thuộc sở hữu của tập đoàn Thái Bíp.
Mà đây là của Thái Lan, nhưng mà như chúng ta đã biết thì đã mua là 53,59% cổ phần của Sabeco.
Còn lại cái cổ đông thứ hai chính là Bộ Công Thương là chiếm 36% cái cổ phần.
Và một lần nữa chúng tôi khẳng định là mọi thông tin liên quan đến việc Sabeco.
Đã được bán cho công ty của Trung Quốc là hoàn toàn không đúng sự thật.
Ông Hải khẳng định sẽ luôn ủng hộ các doanh nghiệp phát triển hoạt động kinh doanh.
Và bảo vệ thương hiệu của mình trên cơ sở tuân thủ pháp luật.